Tại Lào Cai, Ban Tuyên giáo Trung ương đã tổ chức hội nghị giao ban với các tỉnh ủy, thành ủy khu vực phía Bắc và các đảng ủy trực thuộc Trung ương về việc thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Đồng chí Võ Văn Thưởng cũng đề nghị các thành ủy, tỉnh ủy và đảng ủy trực thuộc Trung ương cần tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền nhận thức cho cán bộ, đảng viên về nội dung chỉ thị 05 đồng đều, đồng thời gắn kết với các nội dung khác để thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị và kinh tế xã hội ở địa phương.